Đắk Lắk. Đây là 3 trong số 6 đối tượng trực tiếp tham gia vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh ngày 11 tháng 6 làm 11 người thương vong và đang bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã đặc biệt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Khi bị lực lượng công an bắt giữ, các đối tượng đang lẩn trốn tại một khu dãy vắng thuộc thôn 11, xã Gia Lê, huyện biên giới Ea Súp. Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục truy bắt 3 đối tượng truy nã còn lại.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1971, trú tại huyện Cẩm Khê về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, tại khu Xuông 1, xã Hương Lung, huyện Cẩm Khê, tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với anh Phạm Anh Duy, điều khiển xe mô tô chở theo sau là Nguyễn Ngọc Phương. Cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Duy, kết quả 0,573 mg trên lít khí thở. Khi tổ công tác lập biên bản, Phương đã chửi bới, dùng tay xé niêm phong trên xe rồi tấn công một thành viên tổ tuần tra, khiến đồng chí này bị thương tích.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, 7 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp để điều.
Tra. Cho một.
Niên vay 60 triệu đồng nhưng người này chưa có tiền trả. Ngũ Ngọc Sinh, 29 tuổi đã rủ thêm 6 người mang theo hung khí đi ô tô đến nơi hẹn, sau đó chiếm đoạt xe máy, điện thoại rồi khống chế nạn nhân trở tới xã Phú Vinh, huyện Định Quán để đánh đập, ép anh này ghi giấy vay tiền.
Nhận được tin báo của bị hại, Công an huyện Xuân Lộc phối hợp với Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ nhóm đối tượng trên để tiếp tục điều tra.
Nhận mua ma túy từ nước ngoài về Việt Nam để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Hai bị cáo trong đường dây gồm Trần Thanh Quân, 30 tuổi và Nguyễn Viết Hồng Dũng, 27 tuổi, cùng trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể, từ năm 2017, Trần Thanh Quân có quen biết với Trần Viết Quân sinh sống tại Đức. Đến năm 2021, Viết Quân từ Đức gọi điện về Việt Nam cho Thanh Quân.
Để hỏi xem có tiêu thụ ma túy không sẽ gửi về cho bán. Thấy lợi nhuận cao, Thanh Quân đã móc nối với Dũng để vận chuyển ma túy từ Đức về Việt Nam.
Sáng ngày 13 tháng 5 năm 2022, khi ma túy vừa vận chuyển về Đà Nẵng, Quân gọi điện nhờ một người quen ra nhận hàng giúp thì bị bắt quả tang, thu giữ 8.500 viên thuốc lắc, 50 viên hồng phiến, 50 gram ketamin, 10 gram ma túy đá, một khẩu súng.
Trước hội đồng xét xử, Quân và Dũng đã thừa nhận hành vi cấu kết với nhau.
Dũng biết là ma túy nhưng vẫn nhận vận chuyển giúp Quân về Việt Nam tiêu thụ.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thanh Quân mức án tử hình, Nguyễn Viết Hồng Dũng án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tạ Hữu Lực, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xóm Đồng Tâm, xã Nghĩa Hoàn, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Đỗ Văn Sĩ sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Câu Hạ B, xã Quang Trung, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, cao 1m67 và.

Đối tượng Đào Xuân Hiệp sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Văn, xã Quốc Tuấn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.